Nhằm góp phần giảm tài bệnh nhân, người nhà bệnh nhân đang điều trị tại các bệnh viện lớn bị phong tỏa.
Một số bệnh viện tư nhân trên địa bàn Đà Nẵng đã tình nguyện tham gia tiếp nhận và điều trị bệnh nhân.
Từ các bệnh viện đang thực hiện cách ly phòng chống COVID-19 để tiếp tục chăm sóc và điều trị.
Đây là sự vào cuộc hết sức kịp thời, chung sức cùng thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Hiện tại thì chúng tôi đang có mặt tại Bệnh viện Gia Đình, một trong những bệnh viện tiên phong.
Cùng với ngành y tế thành phố Đà Nẵng trong phòng chống Covid-19.
Ngay từ ngày hôm qua, 31 tháng 7, thì bệnh viện đã tiếp nhận hàng chục bệnh nhân.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19, chuyển từ Bệnh viện Đà Nẵng sang Bệnh viện Gia Đình.
Để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Với tinh thần tương thân tương ái, sẵn sàng chia lửa cùng các bệnh viện bị phong tỏa.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của Bệnh viện Gia đình đã triển khai công tác hỗ trợ.
Tiếp nhận bệnh nhân từ các bệnh viện tuyến trên chuyển đến. Hiện nay chúng tôi bố trí nguyên một tầng, một khu vực riêng biệt khoảng 70 giường để dành chứa bệnh nhân và 70 giường dành cho người nhà. Hiện nay nó đã được lấp đầy, trong đó có rất nhiều bệnh nặng từ thành phố Đà Nẵng. Ngoài ra chúng tôi còn có khoảng 100 giường sẵn sàng để chuẩn.
Bị cho nếu như mà cái dịch này nó bùng phát lên nữa thì chúng tôi sẵn sàng chia lửa thêm, tiếp tục thu nhận thêm khoảng 100 bệnh nữa cho bệnh viện Đà Nẵng, cho thành phố và chúng tôi sẵn sàng.
Cường chi viện nhân lực của mình cũng giống như vật lực nếu như mà bệnh viện dã chiến thành phố có yêu cầu. Cùng mục tiêu chung tay đẩy lùi COVID-19, hiện nay như hệ thống bệnh viện Vinmec của tập đoàn Vingroup.
Sẵn sàng cho mượn trang thiết bị y tế và điều động nhân lực y bác sĩ từ hệ thống bệnh viện Vinmec.
Hỗ trợ bệnh viện giã chiến đang xây dựng tại Đà Nẵng, đồng thời sẵn sàng tiếp nhận các ca bệnh.
Theo chi trả của bảo hiểm y tế hoặc theo đơn giá mức chi trả của các bệnh viện công.